Tại tỉnh Hải Dương, do việc dỡ bỏ quy hoạch nuôi cá lồng trên sông, xin cấp phép thủ tục nuôi cá lồng đơn giản hơn nên số lượng lồng nuôi cá trên các tuyến sông tăng mạnh.
Và điều này đang tiềm ẩn nguy cơ ô nhiễm môi trường trên các tuyến sông, đặc biệt là dễ phát sinh nhiều dịch bệnh trong quá trình nuôi thả cá.
Theo quy hoạch nuôi cá lồng của tỉnh Hải Dương, đến năm 2025, trên địa bàn thành phố Hải Dương có hơn 500 lồng nuôi cá trên sông Thái Bình.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2019 đến nay, tỉnh bỏ quy hoạch do không còn phù hợp.
Vì vậy, hiện nay trên tuyến sông Thái Bình, số lồng cá đã lên đến gần 1.000.
Theo đánh giá và nhận định của Chi cục Thủy sản tỉnh, việc phát triển mạnh nghề nuôi cá lồng trên sông hiện nay đang tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Như cá thương phẩm cung vượt cầu và dịch bệnh sẽ phát sinh mạnh do ô nhiễm môi trường ngày càng nghiêm trọng.
Để nghề nuôi cá lồng phát triển bền vững, tỉnh cần có định hướng phát triển nuôi cá lồng phù hợp.
Bên cạnh đó, việc cấp phép cần sự phối hợp chặt chẽ giữa chính quyền địa phương và các ngành chức năng, không để các hộ phát triển ồ ạt, khó kiểm.